Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc đề nghị huyện Quế Phong nên tận dụng nguồn kinh phí 30A.
Lồng ghép với chương trình 135 để đầu tư xây dựng các công trình cơ bản, cầu đường điện cho nhân dân trên địa bàn.
Ưu tiên những vùng đặc biệt khó khăn sẽ làm trước.
Những ý kiến khác được đoàn đại biểu Quốc hội ghi nhận để báo cáo với tỉnh, với chính phủ trong thời gian tới.
Dịp này, đoàn đại biểu Quốc hội đã trao 20 xuất quà cho các gia đình chính sách.
Hộ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Mường Nọc.